Theo các đại biểu Quốc hội, việc áp dụng sẽ giúp ngăn chặn đầu cơ, gây khó cho người thực sự có nhu cầu.
Tuy nhiên, cần phải hết sức thận trọng khi người dân đang gánh quá nhiều thuế phí.
Và việc đánh thuế nhà sẽ điều chỉnh trực tiếp đến thị trường bất động sản.
Hiện dự thảo nghiên cứu tính thuế đối với căn nhà thứ hai trở lên đang được đưa ra ba đề xuất.
Phương án 1, chỉ thu đối với nhà thứ hai trở lên theo thuế tuyệt đối.
Nhà dưới 2 tầng không thu thuế, nhà từ 2 tầng trở lên có mức thu là 2.000 đồng một mét vuông một năm.
Nhà cấp 3 và trung cư thu 1.000 đến 4.000 đồng một mét vuông một năm.
Phương án hai là thu theo giá trị nhà, phần giá trị trên 1 tỷ đồng mới chịu thuế.
Phương án 3, thu thuế phần diện tích nhà trên 200 m hai.
Nhà cấp 4 không thu thuế, còn nhà 2 tầng trở lên thì thu 2.000 đến.

Trung cư thì thu từ 1.000 đến 3.000 đồng một mét vuông một năm tùy loại nhà.
Nhiều chuyên gia kinh tế bất động sản cho rằng nhiều nước trên thế giới đã thực hiện việc đánh thuế này.
Ngoài việc tăng thu cho nhà nước thì việc đánh thuế người có nhà thứ hai trở lên.
Có thể hạn chế việc thao túng giá cả căn hộ và điều khiển thị trường nhà đất.
Đặc biệt, đây là cơ chế để thu thuế với những người có lợi nhuận từ việc mua bán nhà qua tay.
Cái việc mà đánh thuế thì tôi cho cũng là một cách minh bạch hóa.
Thứ nhất là với góc độ công.
Dân, mỗi một người dân phải có trách nhiệm đóng thuế.
Và ngoài cái yêu cầu thiết yếu, tức là một cái nhà đầu tiên mà để ở.
Thì nếu có cái sở hữu tài sản nhiều thì cũng phải có cái trách nhiệm đóng thuế đối với nhà nước.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng cần phải có quy định rõ ràng để tránh trường hợp lách luật.
Bằng cách để nhiều thành viên trong gia đình đứng tên thay vì một người để trốn thuế.
Hơn nữa, thời điểm nào áp dụng cũng cần được tính toán.
Khi hiện nay khoảng trên dưới.
50 người mua trên phân khúc căn hộ là nhà đầu tư thứ cấp.
Do đó, chính sách đánh thuế mới này được cho là sẽ có tác động đến thị trường bất động sản.
Và ảnh hưởng đến giao dịch bất động sản phân khúc căn hộ.
Nếu như chúng ta mà không tính đến yếu tố tâm lý của nhà đầu tư.
Và tính cái lợi nhuận của họ thu được.
Thì có thể sẽ làm mất cân bằng và phá vỡ cái sự phân tầng.
Rồi là cái phân khúc đầu tư của bất động sản.
Tôi nghĩ rằng đây là vấn đề mới.
Các nước đã làm cho nên là chúng ta cần phải có một suy nghĩ và cân nhắc một cách thận trọng.
Việc đó cũng là cần nhưng mà có cấp thiết chưa thì chúng ta cần phải suy nghĩ tiếp.
Hơn nữa, mục tiêu đánh thuế là để điều tiết thu nhập của người giàu cho người nghèo.
Nếu đánh thuế với nhà thứ hai trở lên, những người có một nhà mà rộng tới.
Đến 300 m hai lại không phải nộp thuế.
Trong khi nhiều người có hai nhà nhưng diện tích cộng lại chỉ 60 đến 70 m hai vẫn phải chịu thuế.
Do đó, theo các đại biểu Quốc hội, để chính sách hợp lòng dân.
Trước hết nên đưa ra hạn mức sử dụng nhà và chỉ nên tính thuế phần vượt hạn mức, tránh tình trạng thuế chồng thuế.
Cái đánh thuế bất động sản ấy thì nó còn chống được những cái việc như là cái đầu cơ bất động sản.
Nó tạo ra được cái việc là sử dụng có hiệu quả các cái bất động sản.
Không nằm trong những cái tích trữ hoặc là để không sử dụng.
Do vậy cho nên là cái chủ trương này tôi cho rằng là đấy là một chủ trương đúng.
Tuy nhiên, cách làm như thế nào để chúng ta tránh cái tình trạng là cái tài sản.
Cần đánh thuế và đáng đánh thuế thì chúng ta không đánh thuế.
Chúng ta đánh thuế vào những tài sản mà những người dân người ta có nhu cầu sử dụng chính đáng.
Thì điều đấy nó sẽ tạo ra tình trạng ta gọi là thuế chồng lên thuế.
Vì vậy, để minh bạch hóa việc đánh thuế thì trước hết.
Việt Nam cần phải thiết lập một hệ thống thông tin lưu trữ tất cả các hồ sơ.
Về các giao dịch bất động sản, các chủ sở hữu bất động sản.